Tòa phúc thẩm sau khi xem xét các chứng cứ và tranh tụng tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận thấy tòa cấp sơ thẩm chưa làm rõ hành vi phạm tội cụ thể của bị cáo nên đã quyết định hủy bản án sơ thẩm và giao toàn bộ hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Vũng Liêm để điều tra bổ sung.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Bền trú tại xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân vừa bị công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra.
Vào ngày 13 tháng 9, phát hiện xe mô tô đỗ trên địa bàn xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân không có người trông coi nên đối tượng Nguyễn Văn Bền đã lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Hồng Dân tiến hành điều tra xác minh. Đến sáng ngày 14 tháng 9 thì bắt được đối tượng khi đang bỏ trốn và gây tai nạn giao thông tại xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Được biết đối tượng Nguyễn Văn Bền có hai tiền án về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang sẽ mở phiên sơ thẩm công khai xét xử 5 bị cáo liên quan đến vụ gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ gian lận điểm thi tại Hà Giang dự kiến sẽ diễn ra từ 8 giờ sáng ngày hôm nay và kéo dài trong 2 ngày, được xét xử công khai tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang triệu tập 191 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, gồm phụ huynh có con được nâng điểm và người làm chứng, gồm cả lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang đã truy tố 5 bị cáo gồm Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí, Sở Giáo dục và Đào tạo và Vũ Trọng Lương, phó trưởng phòng khảo thí về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Phạm Văn Khuông, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo và Lê Thị Dung, nguyên cán bộ Công an tỉnh Hà Giang về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Riêng Triệu Thị Chính, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau quá trình theo dõi, vào ngày 17 tháng 9, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho chứa nhiều loại dược liệu và thuốc tân dược, thực phẩm chức năng đã hết hạn nằm ngay tại trung tâm thành phố.
Vâng, thưa quý vị, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh và diễn biến mới nhất về các vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.